Nhân dịp kỷ niệm 25 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Tỉnh Quảng Trị đã tổ chức buổi triển lãm 50 bức ảnh thể hiện các góc nhìn về kinh tế.
Ngoại giao giữa hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.
Cách đây đúng 25 năm, Tổng thống Mỹ Bill Clinton và Thủ tướng Võ Văn Kiệt.
Đã tuyên bố bình thường hóa quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Trải qua hơn 2 thập niên, Việt Nam và Hoa Kỳ đã trở thành đối tác quan trọng trên nhiều lĩnh vực.
Tỉnh Quảng Trị trong chiến tranh là giới tuyến tạm thời chia cắt đất nước Việt Nam.
Tiêu biểu trong hợp tác quốc tế với Hoa Kỳ, cùng khắc phục hậu quả bom mìn, trao đổi giáo dục.
Hỗ trợ người khuyết tật, nạn nhân chất độc da cam và tìm kiếm quân nhân Hoa Kỳ mất tích trong chiến tranh.
Triển lãm ảnh diễn ra đến hết ngày 13 tháng 7.